Tại thành phố Kon Tum, từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 10, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Cũng đã tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Trong những ngày qua, tại gian trưng bày triển lãm số 205 Lê Hồng Phong, phường Quyết Thắng, thành phố Kon Tum.
Đã có hàng ngàn lượt người dân và học sinh, sinh viên khu vực Bắc Tây Nguyên tập trung về đây.
Để được tận mắt nhìn thấy những bằng chứng lịch sử và pháp lý về Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Lần đầu tiên được trưng bày tại Kon Tum, các thầy cô giáo coi đây là những giờ học thiết thực cụ thể.
Và bổ ích nhất về lịch sử, địa lý và tình yêu Tổ quốc cho các em học sinh, sinh viên.
Ở đây trong buổi triển lãm này thì chúng tôi được xem những cái văn bản rất là cổ, ví dụ như là thư tịch cổ.
Hoặc là những cái châu bản của triều Nguyễn. Ngoài ra thì còn có những cái bản đồ của nước ngoài nữa.
Chứng tỏ một cái bằng chứng rất là mạnh mẽ rằng là Việt Nam là có cái chủ quyền về biển đảo, quần đảo.
Trường Sa và Hoàng Sa.
Thì tôi mong rằng là sắp tới đây thì những cái cuộc triển lãm như thế này sẽ được phát động rộng rãi hơn nữa.
Để cho quần chúng và nhân dân không phải là chỉ ở tỉnh chúng ta mà còn ở cả nước hiểu rõ hơn về cái chủ quyền biển đảo của chúng ta.
Cháu cũng như là các bạn thì đều có những hiểu biết về hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Nhưng mà lần này qua buổi triển lãm này thì chúng cháu đã hiểu thêm đó là quốc tế và các kiều bào.
Ở nước ngoài thì luôn quan tâm đến hai hòn đảo này.
Và họ khẳng định bằng pháp lý rằng hai quần đảo này là của Việt Nam và Trung Quốc không được quyền chiếm đóng nó.
Mỗi người đến với triển lãm với những cung bậc cảm xúc khác nhau.
Song, điểm chung nhất được nhiều ý kiến ghi lại đó là niềm tự hào, ý thức trách nhiệm với đất nước được lan tỏa khi xem triển lãm.
Bản thân tôi khi mà tham gia triển lãm này thì tôi nghĩ là các bạn trẻ chúng.
Các bạn trẻ ở trong độ tuổi của chúng tôi nên chia sẻ những cái thông tin này cho mọi người cùng biết.
Bởi vì là qua cái việc chúng ta chia sẻ thì chúng ta sẽ giúp vun đắp cũng như bồi đắp thêm cái lòng yêu nước cho các bạn trẻ.
Và đặc biệt là thế hệ thanh niên của chúng tôi.
Với những thành công bước đầu của triển lãm, tỉnh Kon Tum đang xây dựng kế hoạch trong năm 2000.
Tổ chức triển lãm ở các huyện thị trấn trong toàn tỉnh.
Qua đó nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Trong góp phần bác bỏ những tuyên bố.
Phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Cũng như những vùng biển đảo thuộc chủ quyền của Việt Nam.